Xử đã quyết định xử phạt các bị cáo Bùi Mạnh Quốc 54 tháng tù, Hoàng Công Lương 42 tháng tù về tội vô ý làm chết người, Trần Văn Sơn 42.
vụ nổ làm bốn em nguyễn xuân quang hoàng văn đức hoàng văn liêu trần văn trường đều sinh năm hai nghìn bốn bị thương nặng
riêng em đặng bảo long sinh năm hai nghìn bốn tử vong tại chỗ
ngoài ra mẹ của quang là bà phạm thị thu sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba cũng bị thương